Thêm 34.000 liều thuốc kháng virus Molnupiravir vừa được phân bổ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác hỗ trợ cho bệnh nhân F đang điều trị tại nhà.
Thuốc kháng virus Monopiravir 400 mg do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm Việt Nam.
Sản xuất và tài trợ cho chính phủ đã được vận chuyển đến công ty Safaco để phân bổ.
Về 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức hỗ trợ nhanh chóng cho F điều trị tại nhà.
Trước đó, phía đơn vị này đã thống nhất tài trợ 116 liều và Bộ Y tế phân bổ.
Cho thành phố Hồ Chí Minh 50 liều.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nhận 16 liều, 34 liều còn lại mới được bổ sung.
Theo quy trình, túi C là thuốc Monopiravir phải được kiểm soát chặt chẽ.
Nên không phát hết cho tất cả f.
Đây là thuốc nhân viên y tế giữ khi tiếp cận F sẽ khám và tìm hiểu sơ bộ tình hình sức khỏe.
Nếu đúng chỉ định và là F có triệu chứng và triệu chứng nhẹ thì được sử dụng thuốc Monopiravir.
F có triệu chứng nặng cũng không được dùng thuốc này.